Chủ tịch Hồ Chí Minh bằng tài đức của mình đã cảm hóa và tập hợp, hội tụ trí tuệ của các tầng lớp nhân dân, nhất là các nhân sĩ, trí thức để giúp sức cho chính phủ như cụ Nguyễn Văn Tố, cụ Huỳnh Thúc Kháng, cụ Phan Kế Toại, cụ Vi Văn Định. Một số nhân vật nổi biết tiếng lúc bấy giờ, ví dụ cụ Huỳnh Thúc Kháng, cụ Bùi Bằng Đoàn là những.